Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp hè, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa bổ sung thêm các chuyến tàu chạy các tuyến Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Quảng Ngãi, Sài Gòn Hà Nội và Nha Trang Huế, Hà Nội Vinh, Hà Nội Quảng Bình và Hà Nội Đà Nẵng.
Theo đó, lịch chạy tàu cụ thể như sau. Từ ngày 25 tháng 4 năm 2018, tuyến Nha Trang - Huế bổ sung đôi tàu NH1, NH2, tuyến Sài Gòn - Quảng Ngãi bổ sung đôi tàu SE25, SE26. Từ ngày 30 tháng 5 năm 2018, tuyến Sài Gòn - Nha Trang.
bổ sung đôi tàu SNT 3, SNT 4. Tuyến Thống nhất Sài Gòn Hà Nội bổ sung đôi tàu SM 11, SM 12. Tuyến Hà Nội Vinh bổ sung thêm tàu NA3, NA4 bắt đầu từ ngày 31 tháng 5 năm 2018. Tàu NA3 xuất phát tại Hà Nội các ngày thứ 5, thứ 6 hàng tuần. Tàu NA4 xuất phát tại Vinh các ngày Chủ nhật hàng tuần, bắt đầu chạy từ ngày 3 tháng 6 năm 2018.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng thay đổi giờ chạy tàu se 35, se 36 xuất phát tại Vinh vào lúc 13 h 30 đến Hà Nội lúc 19 h 50.
Tuyến Hà Nội Đồng Hới bổ sung thêm hai đôi tàu QB1, QB2 và QB.
ba, qb 4 chạy hàng ngày.
QB1, QB2 bắt đầu chạy từ ngày 24 tháng 5 năm hai nghìn.
Qb 3 bắt đầu chạy từ ngày 6 tháng 6 năm 2015.
Qb 4 bắt đầu chạy từ ngày bảy tháng 6 năm 20hai mươi.
Tuyến Hà Nội Đà Nẵng bổ sung thêm đuôi tàu se 17, se 18.
Se 17 bắt đầu chạy từ ngày 6 tháng 6 năm 2018.
Se 18 bắt đầu chạy từ ngày bảy tháng 6 năm 2019.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Cũng tiếp tục thực hiện giảm giá cho hành khách là các đối tượng chính sách xã hội.
Như sinh viên, các đơn vị lữ hành đăng ký tham gia chương trình kích cầu du lịch 2018.
Hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên được giảm giá từ 3% đến 7% giá vé.